Ngày 15 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định cho biết đang tiếp nhận và điều trị cho 20 công nhân.
Làm việc tại công ty sản xuất da giày, nhập viện nghi là do ngộ độc khí.
Theo đó, vào khoảng 20 giờ tối ngày 14 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định tiếp nhận 20 bệnh nhân.
Là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Các bệnh nhân này có triệu chứng chóng mặt, buồn nôn, khó thở, đau ngực, da xanh, môi tím tái.
Qua khám sàng lọc, bệnh viện đã cho chuyển 9 bệnh nhân có biểu hiện nhẹ sang Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nam Định.
Và ba bệnh nhân bị triệu chứng nặng, trong đó có một phụ nữ mang thai 33 tuần tuổi lên Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Đến sáng ngày 15 tháng 10, sức khỏe của các bệnh nhân đã dần ổn định, tuy nhiên một số người vẫn phải thở oxy.
Chẩn đoán ban đầu cho thấy là các bệnh nhân này bị ngộ độc khí.